Phát biểu bế mạc kỳ họp chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội khi hoàn thành khối lượng công việc lớn tại kỳ họp.
Qua đó tạo cơ chế pháp lý trên nhiều lĩnh vực, góp phần khai thông nguồn lực, thúc đẩy kinh tế xã hội đất nước trong tình hình mới.
Với số lượng lớn các luật, nghị quyết được ban hành và nhiều nội dung quan trọng được xem xét tại kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội khẳng định. Nhiệm vụ các cấp các ngành khẩn trương triển khai
Quốc hội đã tiếp tục khẳng định tính hiệu quả, nghiêm túc trong hoạt động nghị trường, sự nỗ lực, trách nhiệm của các cơ quan Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan tổ chức hữu quan trong công tác chuẩn bị.
Sự đồng tâm, nhất trí, tâm huyết, trí tuệ của các vị đại biểu Quốc hội.
Kết quả kỳ họp tạo niềm tin, sự phấn khởi, đoàn kết, nhưng đồng thời cũng là trách nhiệm nặng nề, đòi hỏi phải nỗ lực nhiều hơn nữa để hoàn thành nhiệm vụ đã được Quốc hội giao.
Năm 2020 là năm cuối thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng và là năm có nhiều sự kiện chính trị, ngoại giao rất quan trọng. Do đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Chính phủ các cấp các ngành khẩn trương triển khai thực hiện các luật, nghị quyết của Quốc hội vừa được thông qua, chú trọng công tác thông tin tuyên truyền, vận động nhân dân.
Tuân thủ đầy đủ các quy định của pháp luật, nghiên cứu tiếp thu nghiêm túc ý kiến của đại biểu Quốc hội, của cử tri.
Và nhân dân để có những giải pháp thiết thực hơn nhằm tạo sự chuyển biến tích cực trong lĩnh vực quản lý cũng như bảo đảm tiến độ, chất lượng các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp sau.
Đồng thời, cần chủ động tích cực, phối hợp chặt chẽ để bảo đảm hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ đề ra.
Các vị đại biểu Quốc hội kịp thời báo cáo kết quả kỳ họp, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người dân, tìm hiểu nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội.
Để kịp thời phản ánh, kiến nghị với Quốc hội, với Chính phủ và các cơ quan hữu quan và hoàn thành tốt hơn nữa trọng trách của người đại biểu nhân dân.
Chủ tịch cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội kịp thời báo cáo kết quả kỳ họp, lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của người dân, tìm hiểu, nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội.
Để kịp thời phản ánh, kiến nghị với Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan hữu quan và hoàn thành tốt hơn nữa trọng trách của người đại biểu nhân dân.